Thưa quý vị, ngày nay mỗi món quà không chỉ đơn thuần là một hình thức trao nhận.
Mà đã trở thành cầu nối giúp kết giao, trao gửi tình cảm.
Bởi vậy, tư vấn quà tặng là nghề dịch vụ đòi hỏi sự sáng tạo trong tư duy.
Nhanh nhạy với thị trường và am hiểu khách hàng.
Việc lựa chọn nguyên vật liệu truyền thống để tạo nên những món quà ý nghĩa.
Trong mỗi dịp quan trọng còn thể hiện mong muốn gửi gắm của người trao tặng.
Bắt đầu con đường làm dịch vụ quà tặng từ cách đây hơn chục năm.
Chị Hoàng Mỹ Liên không chỉ coi đây là một công việc kiếm sống.
Mà chị nhận ra việc trao đi những món quà còn mang nhiều ý nghĩa hơn nữa.
Từ đó chị gắn bó và tìm cách thổi vào những món quà cái hồn của văn hóa dân tộc.
Để chúng thay lời truyền tải các thông điệp về tình cảm, sự trân trọng và yêu thương.
Sau một thời gian làm rất dài rồi tôi nhận ra.
Một điều thế này, trời, văn hóa Việt Nam quá đa dạng đi.
Có lẽ nếu mà bạn tự lưng của văn hóa không bao giờ thiếu cái gì để bạn có thể khai thác hết được.
Nó vô vàn là nhiều luôn. Đấy là đối với cá nhân bản thân tôi.
Luôn luôn cố gắng đưa tất cả những cái gì mà nó mang tính văn hóa.
Mang tính nhận diện Việt Nam mình.
Ví dụ như sơn mài, gốm sứ tre, mình đưa nhận diện đấy để kết hợp với thương mại.
Để quảng bá và để giải quyết cho vấn đề về cái nhận diện của Việt Nam.
Các sản phẩm của người Việt Nam mình.
Văn hóa cũng chính là cầu nối có thể khơi dậy tình cảm và niềm tự hào của tất cả mọi người.
Từ đó chị luôn cố gắng gắn kết, lồng ghép các yếu tố văn hóa vào sản phẩm quà tặng của mình.
Ban đầu là sử dụng các chất liệu truyền thống như gốm xứ, sơn mài, tre làm nguyên liệu.
Sau nữa là đưa các họa tiết, hoa văn hoặc cả một bức tranh lên quà tặng của mình.
Là tất cả những người thân của tôi, những người bạn của tôi.
Khi nhận được món quà, họ cũng thật sự là họ có những cái ngạc nhiên và rất là thú vị.
Các chất liệu truyền thống dưới óc sáng tạo của các nhà thiết kế và bàn tay tài hoa của những người thợ.
Đã tạo nên những món quà tặng vừa quen thuộc, vừa có sự tươi mới hiện đại.
Một món quà đặc biệt không nhất thiết phải có giá trị lớn về vật chất.
Hay được trang trí cầu kỳ choáng ngợp mà nằm ở những chi tiết nhỏ và sự chăm chút của người tặng.
Quan trọng hơn, những món quà còn chứa đựng tình cảm, cá tính của người tặng dành đến cho những người mình yêu quý.